Thông tin từ Ủy ban nhân dân thị xã Tân Châu cho biết, đơn vị đã có báo cáo liên quan đến vụ việc một cô gái bị chồng tấn công trước quán cà phê ở phường Long Thạnh.
Vụ việc xảy ra tại trước quán cà phê Maria, khu vực khóm Long Thị Đề, phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Theo kết quả điều tra, xác minh đối tượng Nguyễn Trọng Nghĩa, sinh năm 2002, tỉnh Đồng Tháp và bị hại Nguyễn Kim Ngân, sinh năm 2005, tỉnh An Giang.
Có mối quan hệ chung sống với nhau như vợ chồng, có đăng ký kết hôn và có với nhau đứa con trai.
Khoảng 10 ngày trước, cả hai có xảy ra mâu thuẫn, Nghĩa đã xuống tay với Ngân khiến Ngân bỏ nhà đi.
Khoảng 18 h ngày 18 tháng 4, Nghĩa điều khiển xe mô tô từ nhà đến nhà trọ Mỹ Tiên, phường Long Phú, thị xã Tân Châu để gặp Ngân nói chuyện.
Đến 19 giờ cùng ngày, cả hai đi nhậu cùng 4 người bạn. Trong lúc nhậu, Nghĩa nghi ngờ Ngân quen người khác.
Sau khi nhậu xong, Nghĩa điều khiển xe mô tô và muốn chở Ngân về nhà.
Đến khu vực bờ kè đối diện quán cà phê Maria, Ngân không chịu về nên tự nhảy xuống xe bỏ chạy vào trước quán cà phê.
Nghĩa chạy theo kéo Ngân để nói chuyện, nhưng Ngân to tiếng. Do đó, Nghĩa đã dùng dao tấn công Ngân.
Ngân bỏ chạy và ngã gục tại cổng gác trụ sở Ủy ban nhân dân thị xã Tân Châu.
Nghĩa bị người dân xung quanh giữ lại và trình báo. Vụ việc được công an phường Long Thạnh tiếp nhận và báo cáo công an thị xã Tân Châu.
Qua khám nghiệm hiện trường, thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Tân Châu thu được một cây dao loại dao xếp.
Nạn nhân ngay sau đó đã được đưa đi cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa khu vực tỉnh tại thành phố Châu Đốc.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Tân Châu thụ lý.
Trong lúc xảy ra cự cãi, nghi phạm Nguyễn Văn Cường đã dùng dao để sát hại vợ.
Nạn nhân là một giáo viên tiểu học ở huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tối ngày 18 tháng 1, thông tin từ Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã bắt giữ nghi phạm Nguyễn Văn Cường, 50 tuổi.
Ngụ ở ấp Bình Thuận 1, xã Hòa Ninh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi giết người.
Cường chính là nghi phạm đã sát hại vợ mình.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h 30 phút cùng ngày, do mâu thuẫn gia đình, Cường và vợ là bà Nguyễn Thị Út Tê, 49 tuổi.
cùng ngụ ở địa chỉ trên đã xảy ra cự cãi.
Trong lúc xô xát, Cường đã dùng dao tác động vào cổ vợ khiến bà T tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Cường đã bỏ trốn.
Tiếp nhận tin báo, các đội nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Long Hồ.
Đến khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Tối cùng ngày, nghi phạm Nguyễn Văn Cường bị bắt giữ trong tình trạng không tỉnh táo.
Được biết, vợ của nghi phạm là giáo viên một trường tiểu học ở huyện Long Hồ.
Vụ án mạng đang được công an tỉnh Vĩnh Long tiếp tục điều tra làm rõ.
Tối ngày 4 tháng 12, Công an tỉnh Cà Mau đã bắt được nghi phạm trong vụ sát hại ba người trong một gia đình.
Nạn nhân được xác định là ông S, 69 tuổi và vợ là bà G, 68 tuổi.
Cùng con gái là chị K, 38 tuổi, đang mang thai, gần tới ngày sinh con.
Chị Ca chính là người đang chung sống như vợ chồng với nghi phạm Bùi Vũ Khoa.
Sinh năm 2000, ngụ tại thị xã Giá Giai, tỉnh Bạc Liêu.
Những lời khai của Bùi Vũ Khoa về quá trình gây án khiến những ai chứng.
Kiến phải rùng mình sợ hãi vì sự máu lạnh từ khi ủ mưu đến khi tiến hành gây án.
Những lời khai chi tiết ban đầu từ hung thủ Bùi Vũ Khoa thật sự rùng rợn.
Y đã ra tay sát hại từng người một và không nạn nhân nào nhìn thấy người thân của mình.
Bị Khoa thực hiện hành vi vô nhân tính.
Tại cơ quan công an, bước đầu Khoa khai nhận do chung sống với nhà vợ.
Nên giữa hai bên nảy sinh nhiều mâu thuẫn.
Đỉnh điểm mâu thuẫn vào tuần trước, Khoa đã giết cổ mẹ vợ và vợ tử vong.
Sau đó dùng hung khí để sát hại cha vợ.
Khoa còn khai nhận sau khi sát hại cả nhà vợ.
Đối tượng đã lấy trộm tiền của cha vợ rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Khi lẩn trốn tại xã Định Bình, thành phố Cà Mau.
Thì Khoa bị bắt vào lúc 17 h 15 phút cùng ngày bốn tháng mười hai.
Chiều ngày 5 tháng 12, theo nguồn tin của báo Người Lao động.
Làm việc với công an, Bùi Vũ Khoa sinh năm 2000, ngụ tại xã Tân Phong.
Thị xã Giá Giai, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Nghi phạm không có việc làm ổn định và sống nhờ nhà vợ nên cảm thấy không được tôn trọng.
Bên cạnh đó, sự chênh lệch tuổi tác giữa hai người quá lớn.
Nên đối tượng đã nảy sinh ý định giết người.
Sự việc được trình báo chính quyền địa phương.
Hàng chục cảnh sát thuộc công an tỉnh Cà Mau nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tra nguyên nhân của vụ việc, đồng thời truy bắt hung thủ gây ra vụ thảm án nói trên.
Khoảng 7 giờ ngày 26 tháng 11, lợi dụng vợ hờ là chị LPK đang ở trong phòng riêng.
Nên nghi phạm đã dùng tay xiết cổ nạn nhân cho đến khi chị này không còn sự sống thì mới dừng lại.
Sau đó, y lấy mền đắp cho người phụ nữ.
Rồi ra võng nằm suy nghĩ kế hoạch sát hại cha mẹ vợ là ông S và bà G.
Thế nhưng sau đó vợ chồng người con trai của ông S về chơi và tổ chức nấu ăn đến 14 giờ mới xong.
Khi hai vị khách này rời đi, Khoa tiếp tục thực hiện ý định giết cha mẹ vợ.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, thấy bà G đang dọn dẹp phía sau nhà.
Nên Khoa đã giết cổ nạn nhân rồi kéo thi thể đặt xuống vuông tôm cách nhà khoảng 50 mét.
Một tiếng sau, thấy cha vợ đang ở trong phòng.
Khoa đi ra sau nhà lấy một cây búa tấn công vào đầu khiến ông gục trên nền gạch.
Khoa ném cây búa xuống ao cạnh nhà và vơ vét tiền bạc được 55 triệu đồng.
Định rời đi thì phát hiện cha vợ tỉnh dậy.
Khoa tiếp tục dùng khúc gỗ rồi dùng dao tấn công, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Kế đó Khoa ra phía sau nhà, rời xác mẹ vợ xa hơn và dùng đá nặng để dìm bà xuống đáy ao.
Sau đó, Khoa lấy chiếc xe của cha vợ và rời đi cho đến khi bị bắt vào ngày 4 tháng 12 năm 2022.
Như vậy, từ khi Khoa sát hại ba nạn nhân đến khi người dân phát hiện những thi thể là hơn một tuần.
Từ ngày 26 tháng 11 đến ngày 4 tháng 12.
Kết quả khám nghiệm tử thi đã xác định vợ Khoa mang bầu 8 tháng và là đơn thai.
Chứ không phải song thai như những thông tin ban đầu.
Khi có người hỏi về gia đình ông S, Khoa cho hay nạn nhân đã đi du lịch và đưa điện thoại cho nghi phạm sửa giúp.
Việc Bùi Vũ Khoa nhẫn tâm sát hại cha mẹ vợ cùng vợ hờ đang mang thai sắp đến ngày sinh.
Đã gây xôn xao khắp một vùng. Một người dân.
Sống gần nhà nạn nhân cho hay, vợ chồng ông S là người hiền lành.
Đối xử rất tử tế với hàng xóm, nhưng cuộc sống khép kín.
Con gái của ông S là PLK 38 tuổi đã có một đời chồng và hai người con nhưng đã ly hôn.
Sau đó, Ca và nghi phạm quen biết rồi sống như vợ chồng gần một năm qua.
Người phụ nữ này đang mang thai, còn khoảng một tháng nữa thì sinh.
Ông Dương Văn Luân, ngụ ở ấp Láng Cùng cho biết.
Sau khi được con gái ông S nhờ đến phá cửa vào kiểm tra.
Ông phát hiện ông S và K tử vong trong phòng ngủ.
Phía trước có vũng máu.
Riêng bà B tử vong tại vuông tôm cách nhà khoảng 50 mét.
Chiều ngày 5 tháng 12, một lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Tân Phong.
Thị xã Giá Giai, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Nghi phạm gây ra vụ án ở Cà Mau có gia đình khó khăn tại địa phương.
Bùi Vũ Khoa sống ở địa phương cũng tốt và có thời gian làm dân quân tự vệ.
Đi làm thuê rồi bỏ nhà đi.
Thế nhưng đối tượng vẫn thỉnh thoảng về thăm nhà.
Như đã thông tin trước đó, vào khoảng 13 h 30 phút ngày 4 tháng 12.
Chị PVT từ thành phố Cà Mau về thăm gia đình tại xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Thì bất ngờ phát hiện cha mẹ là ông PVS 69 tuổi và bà TTP 68 tuổi.
Cùng chị ruột là PLK, 38 tuổi, đang mang thai.
Tất cả đã tử vong.
Sau đó chị trình báo sự việc đến cơ quan công an.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng làm nhiệm vụ đã nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường.
Thu thập thông tin phục vụ công tác điều tra và tiến hành truy bắt đối tượng nghi vấn.
Công an xác định nạn nhân tử vong.
Đã vài ngày trước, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an đã khoanh vùng và bắt giữ Khoa.
Khi đối tượng đang điều khiển xe máy trên quốc lộ 1 đoạn qua xã Định Bình, thành phố Cà Mau.
Dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho biết.
Đây là vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng.
Nghi phạm thực hiện hành vi sát hại đến ba mạng người gây rúng động dư luận xã hội.
Vì thế cơ quan điều tra sẽ khẩn trương làm rõ nguyên nhân sự việc.
Làm rõ diễn biến hành vi và khả năng nhận thức điều khiển hành vi của nghi phạm.
Để xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Trường hợp kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và kết luận giám định pháp y cho thấy.
Nguyên nhân nạn nhân tử vong là do bị tác động ngoại lực.
Kết luận giám định phù hợp với các dấu vết để lại trên cơ thể nạn nhân.
Trên hiện trường vụ án là phù hợp với lời khai của nghi phạm và các chứng cứ khác.
Cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với nghi phạm về tội giết người.
Theo quy định tại điều 123 Bộ luật hình sự.
Tội giết người có khung hình phạt cao nhất là phạt tù từ 12 năm đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Theo luật sư Cường, quá trình điều tra vụ án này, cơ quan điều tra sẽ làm rõ nguyên nhân sự việc.
Làm rõ diễn biến hành vi của nghi phạm gây án, xác định hung khí gây án là gì.
Đặc biệt nguyên nhân nào dẫn đến việc nạn nhân tử vong.
Để làm rõ mối quan hệ nhân quả giữa hành vi nguy hiểm và hậu quả chết người đã xảy ra.
Đồng thời cũng sẽ làm rõ mặt chủ quan của tội phạm.
Trong đó bao gồm yếu tố lỗi, động cơ, mục đích thực hiện hành vi phạm tội.
Trong trường hợp kết quả điều tra cho thấy.
Nghi phạm hoàn toàn nhận thức được hành vi của mình là nguy hiểm cho xã hội.
Có thể tước đoạt tính mạng của nhiều nạn nhân nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi.
Và mong muốn hậu quả nạn nhân tử vong.
Thì hành vi thỏa mãn dấu hiệu cấu thành tội phạm của tội giết người.
Với tình tiết khung hình phạt là hành vi có tính chất côn đồ và giết từ hai người trở lên.
theo điều một trăm hai mươi ba bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Người nào giết người thuộc một trong các trường hợp sau thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Tù trung thân hoặc tử hình.
Giết hai người trở lên, giết người dưới 16 tuổi, giết phụ nữ mà biết là có thai.
Giết người đang thi hành công vụ hoặc vì lý do công vụ của nạn nhân.
Giết ông bà cha mẹ, người nuôi dưỡng, thầy giáo, cô giáo của mình.
Giết người mà liền trước đó hoặc ngay sau đó lại thực hiện một tội phạm rất nghiêm trọng hoặc tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Để thực hiện hoặc che giấu tội phạm khác, để lấy bộ phận cơ thể của nạn nhân.
Thực hiện tội phạm một cách màn dợ.
Bằng cách lợi dụng nghề nghiệp, bằng phương pháp có khả năng làm chết nhiều người.
Thuê giết người hoặc giết người thuê, có tính chất côn đồ, có tổ chức.
Tái phạm nguy hiểm vì động cơ đê hèn.
Phạm tội không thuộc các trường hợp quy định trên thì bị phạt tù từ 7 năm đến 15 năm.
Người chuẩn bị phạm tội giết người thì bị phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Người phạm tội còn có thể bị cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định.
Từ 1 đến 5 năm hoặc phạt quản chế, cấm lưu trú từ 1 năm đến 5 năm.
Căn cứ vào tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội của hành vi phạm tội.
Được quy định trong Bộ luật Hình sự, tội phạm được phân loại thành bốn loại sau.
Tội phạm ít nghiêm trọng là tội phạm có tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội không lớn.
Mà mức cao nhất của khung hình phạt do bộ luật này quy định đối với tội ấy là phạt tiền.
Phạt cải tạo không giam giữ hoặc phạt tù đến 3 năm.
Tội phạm nghiêm trọng là tội phạm có tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội lớn.
Mà mức cao nhất của khung hình phạt do bộ luật này quy định đối với tội ấy là từ 3 năm tù đến 7 năm tù.
Tội phạm rất nghiêm trọng là tội phạm có tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội rất lớn.
Mà mức cao nhất của khung hình phạt do bộ luật này quy định đối với tội ấy là từ 7 năm tù đến 15 năm tù.
Tội phạm đặc biệt nghiêm trọng là tội phạm có tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội đặc biệt lớn.
Mà mức cao nhất của khung hình phạt do bộ luật này quy định đối với tội ấy là từ 15 năm tù đến 20 năm tù, tù chung thân hoặc tử hình.